Ngày 31 tháng 3, chương trình giao lưu gặp gỡ lưu học sinh Lào do Học viện Ngoại giao, Đại học Ngoại thương, Đại học Giao thông Vận tải, Đại học Luật và Đại học Văn hóa vừa được tổ chức tại Hà Nội.
Đây là một trong những sự kiện hướng tới kỷ niệm ngày thành lập Thanh niên Nhân dân Cách mạng Lào ngày 14 tháng 4 năm 1955 và thúc đẩy mối quan hệ đặc biệt toàn diện giữa thanh niên hai nước Lào và Việt Nam.
Phạm Thị Thảo Nguyên, sinh viên Học viện Ngoại giao cảm thấy rất thích thú vì được tham dự chương trình giao lưu, gặp gỡ đoàn thanh niên lưu học sinh Lào tại Hà Nội.
Được thưởng thức những món ăn truyền thống của Lào, được đến thăm các gian hàng trang trí đậm chất văn hóa Lào, Thảo Nguyên phần nào hiểu hơn về văn hóa của đất nước láng giềng Lào tươi đẹp.
Đây là một hoạt động rất là có ý nghĩa với Việt Nam nói chung và với nước Lào nói riêng.
Và cái hoạt động này thúc đẩy cái tình đoàn kết anh em của mọi người, giúp người Việt có thể hiểu nhiều hơn về văn hóa Lào và đồng thời cũng thúc đẩy cái mối quan hệ giữa hai nước Việt Nam và Lào.
Còn với anh Nguyễn Quang Huy, lần đầu tiên được tham gia chương trình này là sự trải nghiệm rất thú vị.
Nói chung là hôm nay đến đây thì là nói chung là tôi cũng thấy có nhiều cái gian trại của người Lào đấy thì là cũng thấy văn hóa cũng đa dạng.
Nhiều cái đồ ăn rồi cái đồ trang.
Thì nó cũng kiểu là phong phú.
Nó khác với văn hóa của người Việt mình một tí thôi.
Tuy là có một chút khác biệt nhưng mà vẫn có cái gì đó nó tương đồng về văn hóa về người Việt Nam.
Tôi đánh giá cao ý nghĩa của những chương trình giao lưu như thế này.
Tiếp tục phát triển tình hữu nghị truyền thống, mối quan hệ đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện giữa hai nước anh em Việt Nam và Lào nói chung, giúp thanh niên hai nước hiểu nhau hơn.
Tại chương trình.
Chương trình là cơ hội quảng bá những phong tục tập quán đặc trưng của đất nước Lào tại đất nước láng giềng Việt Nam.
Thúc đẩy thanh niên Việt Nam dành rất nhiều tình cảm cho đất nước và con người Lào và ngược lại.
Đây là một biểu hiện quan trọng cho thấy mối quan hệ gắn bó giữa hai dân tộc.